Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, trong ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận xét xử vụ án tham mô tài sản.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng tại bệnh viện Phan Thiết sau hai lần tạm hoãn.
Sáu bị cáo trong vụ án này nguyên là giám đốc, phó giám đốc, kế toán của Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết.
Bị cáo Nguyễn Duy Hiển, 36 tuổi, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán Trung tâm Y tế tp Phan Thiết.
Bị truy tố trước tòa về hành vi tham mô tài sản.
Năm bị cáo còn lại từng giữ các vị trí chủ chốt tại trung tâm y tế thành phố Phan Thiết.
Gồm Nguyễn Quang Thời, 58 tuổi, nguyên giám đốc; Nguyễn Trung Hà, 60 tuổi, nguyên giám đốc.
Ngô Giang Vũ, 51 tuổi, nguyên phó giám đốc. Nguyễn Thị Bích Anh, 61 tuổi, nguyên phó giám đốc.
Trần Thị Thu Thảo, 50 tuổi, nguyên kế toán trưởng, bị truy tố trước tòa về hành vi.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ tháng 12 năm 2013 đến tháng 6 năm 2014.
Nguyễn Duy Hiển đã nâng khống 47 bộ hồ sơ chứng từ tiền lương.
Ba bộ hồ sơ chứng từ tiền ốm đau thai sản và 19 bộ hồ sơ chứng từ tiền truy lĩnh lương.
Để chiếm đoạt tổng số tiền hơn 6,3 tỷ đồng từ nguồn thu dịch vụ của đơn vị và ngân sách nhà nước.
Quá trình điều tra, ông Hiển khai nhận.
Để thực hiện hành vi trên có sự chỉ đạo của các bị cáo trong vụ án để lấy tiền chi cho hoạt động của đơn vị.
Cáo trạng cũng nêu rõ, việc ông Hiển chiếm đoạt số tiền trên trong thời gian dài diễn ra nhiều lần.
Nhưng không bị phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Là do sự buông lỏng thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý của các bị cáo còn lại.
Tại phiên tòa xét xử tháng 7 năm 2000.
Bị cáo Nguyễn Duy Hiển khai số tiền chiếm đoạt tại trung tâm y tế thành phố Phan Thiết.
Dùng để tiếp khách, bỏ phong bì gửi các đoàn kiểm tra.
Tuy nhiên những khoản chi này bị cáo không có giấy tờ chứng minh.
phiên tòa dự kiến diễn ra đến hết ngày hôm nay ngày hai tháng sáu